Kính chào quý vị và các bạn.
Sau 5 ngày xét xử công khai, vào chiều qua.
Tòa án nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tuyên án sơ thẩm.
Đối với các bị cáo Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh.
Cùng nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lê Mộng Điệp, Võ Tấn Thái.
Cùng nguyên là Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Lê Văn Rẽ, nguyên giám đốc Sở Xây dựng.
Và Trần Văn Hùng, nguyên tri cục trưởng.
Tri cục Quản lý đất đai thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Về tội vi phạm các quy định quản lý về đất đai.
Xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung thuộc.
Thuộc khu vực núi Chín Khúc của tỉnh Khánh Hòa.
Hội đồng xét xử xác định từ năm 2012 đến năm hai nghìn mười bảy.
Quá trình cấp phép dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Các bị cáo đã có nhiều sai phạm trong việc giao đất.
Cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Chiến Thắng 5 năm 6 tháng tù.
Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên 4 năm 6 tháng tù.
Lê Mộng Điệp 3 năm 6 tháng tù.
Võ Tấn Thái, Lê Văn Rẽ.